Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo nhận diện những thuận lợi, khó khăn vướng mắc, nguy cơ về pháp lý trong thực tiễn triển khai công tác ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh trong hỏi cung bị can theo quy định của Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội thảo.
trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thủ trưởng cảnh sát điều tra bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo hội thảo